Thị trường xuất khẩu lớn thứ tư và nhập khẩu lớn thứ hai của Việt Nam.
Chỉ tính riêng trong năm 2017, kim ngạch xuất nhập khẩu giữa hai nước đã lên tới con số gần 62 tỷ đô la Mỹ.
Những năm trở lại đây, bên cạnh những mặt hàng điện tử, thiết bị máy móc, đồ gia dụng.
Thì nông sản thực phẩm cũng đang trở thành mặt hàng chủ lực, chiếm tỷ lệ lớn trong kim ngạch thương mại hai chiều giữa hai quốc gia.
Trong chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi tìm hiểu sâu hơn về vấn đề này.
Là một doanh nghiệp đi đầu trong chế biến và xuất khẩu các sản phẩm từ quả gấc.
Những năm trở lại đây, công ty trách nhiệm hữu hạn Mocos Việt Nam đã xuất khẩu hàng chục tấn gấc nguyên liệu.
Cũng như các chế phẩm từ quả gấc như nước đóng hộp, thuốc bổ sang thị trường Hàn Quốc.
Đối với doanh nghiệp thì việc đẩy mạnh tăng cường hợp tác giao thương giữa Việt Nam Hàn Quốc trong những năm trở lại đây.
Chính là cơ hội quan trọng để các doanh nghiệp Việt có thể tiến vào thị trường khó tính nhưng đầy tiềm năng này.
Hàn Quốc và Việt Nam thì đã là đối tác chiến lược từ cũng rất là lâu rồi. Cái thứ hai là kim ngạch xuất khẩu song phương giữa hai nước khoảng tầm 60 tỷ đô la một năm.
Chính vì vậy thì là nếu như mà chúng ta không tận dụng được cái cơ hội mà nhà nước đã tạo điều kiện cho doanh nghiệp.
Mà xuất khẩu được sang Hàn Quốc thì đấy là một thiệt thòi lớn không chỉ cho đất nước mà cho cả những doanh nghiệp khác.
Làm cái nông nghiệp thực ra thì có rất nhiều cái khó khăn, đặc biệt là về vốn, về nguyên liệu.
Thế nhưng mà để chúng tôi cũng xác định được cái mức độ khó khăn của nó.
Đâm ra là có những cái nguồn tài chính.
Cũng như có những cái sản phẩm khác để hỗ trợ mục đích xác định cái ngành nông nghiệp của mình.
Là cái chiến lược lâu dài của doanh nghiệp để tạo công ăn việc làm.
Cũng như là tạo hình ảnh của đất nước Việt Nam trong mắt bạn bè quốc tế ngày tốt hơn.
Cái mục tiêu của chúng tôi là mong muốn là biến quả gấc trở thành một cái loại quả quý.
Và có thể xuất khẩu được sang một số nước.
Thực ra cái sản phẩm gấc thì ở Việt Nam thì chúng ta đều biết.
Nó rất là phổ thông rồi, nhưng để biến được vào hàng hóa và để được xuất khẩu ra nước ngoài.
Thì đó là cả một cái chặng đường dài và rất là gian nan.
Đòi hỏi cũng như là cái sự quyết tâm, cũng như sự nỗ lực, sự hỗ trợ của nhà nước.
Cũng như một số những tổ chức ở trong và ngoài nước khác.
Không chỉ doanh nghiệp sản xuất các sản phẩm từ gấc của anh Thành.
Nhiều doanh nghiệp thực phẩm, nông sản Việt Nam cũng coi đất nước 51 triệu dân này.
Là một thị trường đầy tiềm năng cho việc xuất khẩu các sản phẩm nông sản, thực phẩm.
Bên chúng tôi có rất nhiều các loại củ quả ở dạng đã sấy cũng như ở dạng sơ chế.
Thì tôi được biết là thị trường Hàn Quốc rất là lớn và tiêu thụ các sản phẩm.
Nhất là sản phẩm khoai tây cũng như sản phẩm ngô bắp là lớn.
Thì chúng tôi rất mong muốn rằng là sẽ kết hợp với các doanh nghiệp Hàn Quốc.
Để làm sao chúng tôi đưa được các sản phẩm của Việt Nam giới thiệu.
Cũng như là bán sang thị trường Hàn Quốc.
Bởi vì hiện tại bà con nông dân đến các cái vụ khoai hay vụ ngô vừa rồi rất là lớn.
Mà cái giá thành của Việt Nam chúng ta rất là thấp.
Thì tôi nghĩ rằng đó là một cái cơ hội có thể nói là rất lớn để chúng ta có thể xuất sang được thị trường Hàn Quốc.
Mình nghĩ là Việt Nam với Hàn Quốc đã ký một hiệp định thương mại tự do rất là lâu rồi.
Và cái lợi thế nhà máy Samsung đặt ở Việt Nam cũng là một thời gian dài và cái công rỗng rất là nhiều.
Nên là cái cước vận chuyển từ Việt Nam về Hàn Quốc rất là rẻ.
Nên tận dụng cái việc này. Ngoài ra cái lợi thế nó về cái thuế suất nữa.
Thì mình nghĩ là cơ hội rất là tuyệt vời và rất là lớn.
Năm 2017 đánh dấu cột mốc 25 năm thiết lập.
Quan hệ ngoại giao Việt Nam Hàn Quốc.
Một nét chấm phá rõ nét cho mối quan hệ hữu hảo giữa hai dân tộc.
Hai quốc gia trong nhiều năm qua.
Mở ra cơ hội lớn cho cộng đồng hai nước.
Thúc đẩy hợp tác đầu tư, giao lưu công nghệ và nhân lực.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê.
Kim ngạch xuất nhập khẩu hai chiều giữa hai nước Việt Nam Hàn Quốc trong năm 2015.
Đạt gần 62 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó xuất khẩu đạt 15 tỷ đô la Mỹ, tăng hơn 31.
Nhập khẩu đạt gần 47 tỷ đô la Mỹ, tăng hơn 45%.
Riêng mặt hàng nông sản, thực phẩm.
Kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam sang Hàn Quốc lớn gần gấp 3 lần.
Kim ngạch xuất khẩu nông sản của Hàn Quốc sang Việt Nam.
Cũng trong năm 2017, với hai hiệp định thương mại tự do FTA.
Quan trọng là FTA giữa Việt Nam và Hàn Quốc.
FTA giữa Hàn Quốc với ASEAN.
Nông sản thực phẩm Việt được kỳ vọng sẽ có cơ hội rất lớn.
Để thâm nhập sâu hơn vào thị trường xứ Kim Chi.
Bên cạnh đó, những lợi thế về khí hậu, đất đai của Việt Nam so với Hàn Quốc.
Được coi là ưu thế không nhỏ của doanh nghiệp Việt khi đặt chân vào thị trường này.
thị sản việt nam hiện tại theo như đánh giá của chúng tôi

Việt Nam hiện tại thì theo như đánh giá thì là của chúng tôi thì là đã bắt đầu có những bước phát triển tương đối tốt và các mặt hàng Việt Nam được có thế mạnh khi xuất sang Hàn Quốc đó là các mặt hàng thủy sản như là tôm, cá tra, cá ba sa và các mặt hàng rau củ quả.
Việt Nam là nước có nhiều tiềm năng xuất khẩu nhóm hàng nông lâm thủy sản.
Không chỉ nhiều sản phẩm của Hàn Quốc được người tiêu dùng Việt Nam biết đến.
Mà rất nhiều sản phẩm nông thủy sản của Việt Nam.
Cũng đang chiếm thị phần lớn tại thị trường chúng tôi.
Thưa quý vị, mặc dù trong lĩnh vực thực phẩm.
Việt Nam đã trở thành đối tác thương mại quan trọng của Hàn Quốc.
Nhưng trên thực tế rất nhiều sản phẩm của doanh nghiệp Việt đang gặp khó tại thị trường này.
Đặc biệt là các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Bản thân nhiều người tiêu dùng Hàn Quốc cũng hoàn toàn chưa biết đến.
Các thương hiệu nông sản thực phẩm của Việt Nam.
Vậy đâu là nguyên nhân dẫn đến tình trạng này?
Mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi tiếp tục theo dõi trong phóng sự sau.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê.
Kim ngạch xuất khẩu thủy sản sang Hàn Quốc trong năm 2017 tăng hơn 29%.
Đạt hơn 778 triệu đô la Mỹ.
Rau quả tăng hơn 13%, đạt hơn 85 triệu đô la Mỹ.
Chỉ tính riêng tháng 1 năm 2018.
Xuất khẩu thủy sản sang quốc gia này đạt hơn 67 triệu đô la Mỹ.
Rau quả đạt gần 7 triệu đô la Mỹ.
Tuy nhiên, những con số nói trên chỉ chiếm một phần rất nhỏ.
Trong nhu cầu nhập khẩu hàng nông lâm thủy sản của Hàn Quốc.
Với giá trị lên tới 35 tỷ đô la Mỹ.
Có thể thấy, nông sản mặc dù là lợi thế của chúng ta.
Nhưng chỉ nhập khẩu vào Hàn Quốc với số lượng rất hạn chế.
Đối với các loại rau quả chế biến do nhà máy cung cấp.
Thì phải đạt được các tiêu chí theo giấy chứng nhận xuất khẩu do phía Hàn Quốc cấp.
Vấn đề khó khăn khi xuất sang thị trường Hàn Quốc.
Thì thứ nhất là cái yêu cầu kỹ thuật của họ là rất là cao.
Cái tiêu chuẩn về an toàn thực phẩm của tổ chức KFDA của bên Hàn Quốc.
Đặt ra đó là một thách thức đối với bất cứ.
Cái vấn đề thứ hai nữa là các doanh nghiệp Hàn Quốc nói chung.
Và những nước xuất khẩu.
Đa số là họ có cái ý định áp đặt về cái thương hiệu.
Đa số chúng ta rất là thiệt thòi trong vấn đề là xuất hàng đi sang nước ngoài.
Gần như là đến 90% không mang thương hiệu Việt.
Mà mang tính chất là gia công OEM cho họ mang thương hiệu của doanh nghiệp nước ngoài.
Tôi nghĩ đấy là một thiệt thòi rất là lớn.
Thứ nhất là về thông tin.
Vì về rào cản ngôn ngữ thì một số cái doanh nghiệp nhỏ Việt Nam.
Thì mình không thể tiếp xúc trực tiếp với lại các nhà nhập khẩu Hàn Quốc.
Và cũng không kiểm tra được cái tính pháp lý của cái công ty đó là nó có thực hay không.
Tại vì trong kinh doanh quốc tế thì nó có rất là nhiều cái vấn đề.
Mà có thể là nó xảy ra là cái việc là mình bán hàng.
Nhưng mình thực chất mình không kiểm tra được cái tính pháp lý của công ty đó.
Có thể là sau khi mình làm việc xong.
Thì cũng có thể là cái rủi ro về thanh toán.
Rủi ro về cái việc mà hàng hóa giao đi không có thành công.
Nó rất là nhiều.
Cái vấn đề mà để mà giải quyết được cái vấn đề đó triệt để.
Thì thực sự thì ngoài cái tầm vóc của doanh nghiệp.
Nó còn phải ở cái đó, cái vấn đề là cái là mình có hiểu biết về cái luật thương mại quốc tế hay không.
Để mà giải quyết khi mà có vấn đề xảy ra.
Rào cản chủ yếu mà những doanh nghiệp Việt Nam đang vướng phải.
Tức là về rào cản về kỹ thuật.
Cái rào cản kỹ thuật này thì xuất phát từ cái nguyên nhân trực tiếp.
Là do cái khâu sản xuất của những cái sản phẩm nông nghiệp Việt Nam.
Chủ yếu là đang sản xuất theo cái hình thức truyền thống.
Vì là sản xuất theo hình thức truyền thống.
Nên là có những cái yêu cầu về kỹ thuật.
Về tiêu chuẩn vệ sinh an toàn thực phẩm.
Hay là những yêu cầu khác mà không thể đáp ứng được.
Cái yêu cầu của bên nhà nhập khẩu từ Hàn Quốc.
Có nhiều lý do khiến nông sản Việt khó xuất khẩu được sang thị trường Hàn Quốc.
Song, nguyên nhân chủ yếu vẫn là vấn đề chất lượng.
Quy trình bảo quản nông sản Việt còn chưa tốt.
Những rào cản lớn về ngôn ngữ.
Nhiều chuyên gia cũng cho rằng nông sản Việt vẫn tồn tại những điểm yếu cố hữu.
Như chưa đảm bảo tính đồng nhất về kích thước, hương vị, màu sắc.
Kỹ thuật đóng gói bao bì kém, chưa chọn lọc kỹ sản phẩm.
Các nhà nhập khẩu Hàn Quốc phản ứng gay gắt nhất.
Là tình trạng bị lẫn dị vật hoặc lẫn nhiều sản phẩm hỏng.
Hiện một số đơn vị của Việt Nam vẫn còn khá mơ hồ.
Về điều kiện xuất khẩu sang thị trường Hàn Quốc.
Theo tôi, rào cản lớn nhất của các doanh nghiệp Việt.
Khi xuất khẩu nông sản, thực phẩm sang đất nước Hàn Quốc.
Đến từ tiêu chuẩn về nhãn mác, bao bì.
Chúng tôi có những yêu cầu rất khắt khe về vấn đề này.
Cũng như đòi hỏi cao ở chất lượng sản phẩm nông sản.
Thực phẩm nhập khẩu nói chung.
Nhiều doanh nghiệp các bạn cũng chưa nắm rõ thông tin về thị trường chúng tôi.
Tất cả chúng ta đều biết giai đoạn này thì.
Đối với Việt Nam, thực phẩm và đặc biệt là thực phẩm sạch.
Và trong đấy thì liên quan rất là nhiều đến nông sản là một cái chủ đề rất là nóng.
Ngay ở trong nước thôi.
Đang phải vật lộn với rất là nhiều những cái chỉ tiêu.
Và những cái lẫn lộn giữa thực phẩm sạch đủ tiêu chuẩn và thực phẩm bẩn.
Đối với cả cái thực sự thì cái này là một cái rào cản để đi ra thị trường xuất khẩu.
Như vừa rồi thì chúng ta cũng biết được là.
Việt Nam cũng đã tiếp cận được với một số các cái thị trường lớn.
Như là thị trường Mỹ với cả vú sữa này.
Hay là những cái thị trường của Bắc Âu.
Và bây giờ thì.
đối với cả hàn quốc đối với cả hàn quốc
Hay là Nhật Bản thì những cái chỉ tiêu của họ rất là cao.
Thế cho nên là đây cũng là một cái thách thức.
Và một cái rào cản rất là lớn đối với cả các tổ chức trong nước.
Nhiều doanh nghiệp Việt cũng nhận định.
Việc nhập khẩu các sản phẩm tươi khá nhạy cảm ở Hàn Quốc.
Vì họ chỉ chấp nhận sản phẩm bảo quản qua xử lý nhiệt.
Chứ không chiếu xạ như một số thị trường khác.
Trong khi đó, Việt Nam cũng chưa có nhiều nhà máy đủ thiết bị xử lý nhiệt sản phẩm này.
Không những vậy, nhiều sản phẩm rau củ quả cấp đông.
Như hành lá, hẹ, tỏi của Việt Nam.
Có giá bán cao hơn đến 1,5 lần so với Trung Quốc.
Ông Bùi Việt Trường, bí thư thứ ba Bộ phận Thương vụ Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc cho rằng.
Người Hàn Quốc có tâm lý hàng Hàn Quốc là số một.
Và họ luôn tự hào về những sản phẩm do mình làm ra.
Do vậy, để hàng nông sản Việt Nam có thể tiếp cận thị trường Hàn Quốc.
Doanh nghiệp cần chú trọng và quan tâm đến chất lượng, mẫu mã, thiết kế.
Bao bì, hợp tác và tham gia vào chuỗi giá trị của các nhà phân phối lớn.
Đang chi phối thị trường Hàn Quốc.
Về hoa quả tươi thì hiện tại chỉ có 5 loại hoa quả tươi được phép xuất khẩu sang Hàn Quốc.
Đó là dừa, dứa, xoài, thanh long và chuối.
Còn các sản phẩm hoa quả như khô, sấy khô và đông lạnh.
Thì chúng ta vẫn hoàn toàn có thể xuất khẩu.
Tuy nhiên là cái quy định kiểm dịch của phía Hàn Quốc nó rất là ngặt nghèo.
Cho nên là các doanh nghiệp xuất khẩu về nông sản hay là thủy sản.
Thì cần phải bám sát và theo dõi cũng như là nắm bắt được quy định cụ thể của phía Hàn Quốc.
Về những lưu ý dành cho các doanh nghiệp Việt Nam đó là.
Chúng ta phải thứ nhất không chỉ quan tâm về chất lượng mà còn quan tâm về cả số lượng. Vì.
Và bên cạnh đó thì là cái việc đóng gói bao bì, mẫu mã và quy cách sản phẩm.
Cũng là một điều cần lưu ý đối với các doanh nghiệp khi mà muốn xuất khẩu hàng của mình sang phía Hàn Quốc.
Chúng tôi cũng thấy được rằng là thị trường Hàn Quốc là một thị trường rất là lớn.
Và đấy là một cái thị trường rất rộng mở đối với tất cả những cái sản phẩm nông nghiệp của Việt Nam.
Và để hướng tới được thị trường này, một thị trường rất là khó tính.
Thì những cái doanh nghiệp của Việt Nam phải có những cái hình thức thay đổi căn bản.
Về sản xuất cũng như là những cái khâu tiêu thụ, phân phối.
Để đáp ứng được cái yêu cầu rất là khắt khe của từ thị trường Hàn Quốc.
Cũng theo ông Phúc, mỗi sản phẩm có 3 yếu tố.
Điều quan trọng đầu tiên là chất lượng sản phẩm.
Nếu chất lượng không tốt thì không thể bán được.
Thứ hai, liên quan trực tiếp đến giá cả hàng hóa.
Thứ ba, đó là thiết kế bao bì, mẫu mã gắn chặt với văn hóa tiêu dùng.
Khi xuất khẩu sang thị trường Hàn Quốc, doanh nghiệp cần phải nghiên cứu thị trường này thật bài bản.
Đánh giá thị trường, đảm bảo khung pháp lý khi vào làm ăn.
Cần có một đối tác bền vững về mặt pháp lý.
Phải thẩm tra pháp lý của đối tác làm ăn, hợp tác cùng.
Cùng với đó là kiểm tra nhãn hiệu bao bì có đáp ứng tiêu chuẩn của nước sở tại không.
Có vi phạm nhãn hiệu nào đã tồn tại trước đó tại Hàn Quốc hay không.
Thưa quý vị, những hiệp định thương mại tự do FTA được ký kết giữa Việt Nam và Hàn Quốc.
Trong thời gian qua không chỉ là cơ hội mà còn là thách thức đối với các doanh nghiệp Việt.
Bản thân mỗi doanh nghiệp xuất khẩu nếu không sẵn sàng cải thiện mẫu mã.
Chất lượng sản phẩm, bảo đảm quy trình chế biến, bảo quản phù hợp với tiêu chuẩn kiểm dịch của Hàn Quốc.
Thì trong tương lai không xa chúng ta sẽ mất.
Thị trường xuất khẩu đầy tiềm năng này vào tay các đối thủ lớn như Trung Quốc, Ấn Độ hay là Thái Lan.
Chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp của chúng tôi hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Mọi thông tin chi tiết xin gửi về.
Chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
số điện thoại hai trăm bốn mươi ba hai trăm sáu mươi sáu chín nghìn năm trăm linh ba
Hoặc địa chỉ email donghanhcungdoanhnghiệp@gmail.com.
Chương trình sẽ được phát sóng vào lúc 20 h thứ năm hàng tuần.
Và phát lại vào lúc 15 h 45 phút ngày thứ sáu và 10 h 30 phút ngày thứ bảy.
Nếu quý vị và các bạn chưa kịp theo dõi chương trình trên các hạ tầng truyền hình.
Thì có thể theo dõi trên trang web nhândântv vn.